Ngày 5 tháng 6, Đảng bộ Liên doanh Việt Nga tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.
Trong nhiệm kỳ qua, liên doanh Việt Nga gặp nhiều khó khăn do giá dầu trung bình hàng năm đều thấp hơn nhiều so với giá kế hoạch.
Tuy nhiên, toàn Đảng bộ đã kiên trì bám sát mục tiêu tổng quát và các nhiệm vụ chính nên đã hoàn thành ở mức cao nhất các chỉ tiêu đề ra.
Trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ Liên doanh Việt Nga đặt ra mục tiêu phấn đấu kết nạp ít nhất 75 đảng viên mới hàng năm.
Trong đó có 40% từ nguồn đoàn viên thanh niên ưu tú.